Cục Cảnh sát Giao thông cho biết là trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Cả nước đã xảy ra 216 vụ tai nạn giao thông, làm chết 121 người, bị thương 138 người.
Cụ thể, trên đường bộ xảy ra 214 vụ tai nạn giao thông làm chết 120 người, bị thương 137 người.
Đường sắt xảy ra hai vụ tai nạn giao thông làm chết và bị thương hai người.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện và xử lý hơn 25.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 25 tỷ đồng.
Tạm giữ 110 xe ô tô, hơn 4 xe máy, tước giấy phép lái xe hơn 2 trường hợp.
Ngoài ra, lực lượng chức năng xử lý 1.600 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Phát hiện 6 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Trong thời gian nghỉ Tết, lực lượng cảnh sát giao thông đã trực tiếp và phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ 23 vụ phạm pháp hình sự, 32 đối tượng buôn bán tàng trữ ma túy, pháo nổ.
Để giao cho cơ quan chức năng điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.